Kính chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay của chúng tôi.
Vâng, mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Tân trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tân và chị Nguyễn Thị Kim Sang trú tại tỉnh Đồng Tháp có quan hệ tình cảm.
Đến tối ngày 4 tháng 9, Tân đến phòng trọ của chị Sang chơi.
Tại đây Tân và bạn của chị Sang là Nguyễn Trí Linh đã phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Tân dùng dao đâm khiến chị Linh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tân nhanh chóng rời khỏi hiện trường và trốn về quê ở xã Tân Phú Trung.
Huyện Châu Thành của tỉnh Đồng Tháp.
Biết không thể trốn thoát, Tân đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cũng với hành vi giết người xảy ra tại tổ dân phố số 1 thị trấn Mơ Đrắc, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 12 đối tượng đều trú ở huyện Madurak.
Trước đó, đối tượng cầm đầu là Hoàng Văn Phú cũng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, Phú đã rủ nhóm đối tượng.
Cùng đi đến phòng trọ của Nguyễn Văn Phước để đánh nhau.
Trong lúc này nhóm của Phước đang cùng nhau ngồi uống rượu.
Phú cùng đồng bọn đã dùng dao và cây sắt xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm cho hai người trong nhóm của Phước là Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Trí Toàn bị thương tích nặng.
Ở vùng đầu và trên cơ thể. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một chuyên án ma túy vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Bình và Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng.
Thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tăng vật liên quan.
Sau nhiều ngày theo dõi, giám sát, xác minh các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy.
Từ khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An, Quảng Bình vào Thừa Thiên Huế.
Tối ngày 3 tháng 9 tại cầu Tuần, xã Thủy Bằng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Phan Văn An, trú tại thành phố Huế.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Trước đó, thực hiện đấu tranh giai đoạn 2 của chuyên án, ngày 27 tháng 6 năm 2022.
Đoàn 2 cũng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt 3 đối tượng vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Thu 18 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều dụng cụ khác.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Triệt phá toàn bộ đường dây buôn bán ma túy hoạt động xuyên biên giới và liên tỉnh.
Đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tham gia thì ngày càng đông, càng trẻ tuổi.
Có cả nam và nữ.
Ngoài tính đua đòi, bốc đồng thì các đối tượng này còn bị lôi kéo do thiếu hiểu biết.
Tin vào lời giới thiệu là sử dụng ma túy tổng hợp không bị nghiện và không bị người khác phát hiện.
Đặc biệt vào các ngày lễ Tết, sinh nhật.
Nhiều đối tượng đã thuê phòng hát karaoke, quán bar, khách sạn, nhà nghỉ để sử dụng ma túy tập thể.
Phản ánh của phóng viên chúng tôi ngay sau đây là lời cảnh tỉnh cho các bạn thanh thiếu niên.
Có lối sống buông thả, không lành mạnh.
sáu mươi sáu đối tượng nam
Thanh niên có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn.
Tại thành phố Ninh Bình vừa bị phát hiện bắt giữ ngày 30 tháng 8.
Rạng sáng ngày bốn tháng 9, tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Một thanh niên nam nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc chát chúa.
Đã bị công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ ma túy và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Như khay, ống hút, cân tiểu ly, đèn xoay màu, loa nhạc, bình oxy, bóng cười.
Qua xét nghiệm nhanh, có 21 thanh niên nam nữ dương tính với các chất ma túy.
Liên tiếp các vụ phát hiện, xử lý các vụ việc tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã cho thấy diễn biến này đang ngày càng phức tạp và đối tượng sử dụng cũng đang trẻ hóa.
Em đang ngủ thì em nhận được bạn em gọi sang uống rượu thì em cũng chịu.
em cũng rất chúc được ở ở đấy có ma túy như thế này em cũng không biết

sử dụng tại đâu em

Một bộ phận giới trẻ hiện nay coi việc sử dụng ma túy trong các cuộc vui như một cách thể hiện đẳng cấp.
Và các em đều có tâm lý cho rằng sử dụng các loại ma túy.
Tổng hợp không gây nghiện. Chính vì thế, đã có những trường hợp 12, 13 tuổi đã sử dụng ma túy.
Nhưng trên thực tế, theo các chuyên gia, ma túy tổng hợp đang được một số thanh thiếu niên và tội phạm ma túy sử dụng nhiều hiện nay.
Thực chất là chất độc bảng A mà Liên Hợp Quốc và tất cả các nước nghiêm cấm sản xuất, mua bán, vận chuyển và sử dụng.
Ma túy tổng hợp ấy, còn tôi vẫn nói rằng là nó luôn luôn nó làm mới nó. Để làm gì? Để mua chuộc, quyến rũ người chơi, đặc biệt là lớp trẻ.
Với những cái tên rất là mỹ miều, rất là hoa mỹ như là trà sữa, như là đông trùng, như là nước xoài, nước ép, vân vân.
Để làm gì? Để luôn luôn có được những cái mới đến với người chơi, đặc biệt là các cháu học sinh, sinh viên.
Thì luôn luôn tìm đến những thứ mới đó, cho nên là ma túy tổng hợp đang là những cái bức xúc trong xã hội, len lỏi với đời sống nhân dân nói chung và học sinh sinh viên, thậm chí học đường nói riêng.
Ngày nay, thủ đoạn của tội phạm ma túy đó là chúng.
Đang triệt để lợi dụng mạng xã hội để tiếp cận giới trẻ.
Việc mua bán, tiếp cận với các loại ma túy tổng hợp một cách dễ dàng chính là một trong những nguyên nhân khiến gia tăng tình trạng giới trẻ sử dụng ma túy hiện nay.
Các đối tượng phạm tội về ma túy đã lợi dụng tất cả các phương tiện thông tin đại chúng nói chung.
Và đặc biệt gần đây đó là mạng xã hội.
Chúng tuyên truyền tìm cách này cách khác tiếp cận đưa ma túy tổng hợp đến với những người tiêu dùng.
Đặc biệt là thanh thiếu niên, là những người rất nhạy cảm mà thường xuyên muốn tìm đến cái mới.
Chính vì vậy nên chúng ta tuyên truyền về công tác, về tác hại của ma túy nói chung.
Đặc biệt ma túy tổng hợp và những chất ma túy tổng hợp mới.
Mặt khác thì các gia đình, nhà trường và xã hội cũng có những cái biện pháp phòng ngừa tích cực.
Nghiện ma túy tổng hợp hiện nay chưa có phác đồ điều trị nên đã nghiện thì rất khó cai nghiện hoặc không thể cai được.
Chính vì vậy, tình trạng trữ, sử dụng mua bán trái phép chất.
Ma túy đang tạo nên hồi chuông cảnh báo đối với các cơ quan chức năng, nhà trường và đặc biệt là các gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Vâng, để có tiền đánh bạc qua mạng thì nam nhân viên đã lấy điện thoại của bà chủ rồi chuyển trộm số tiền gần 100 triệu đồng trong tài khoản ngân hàng.
Ngày 6 tháng 9, thì công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông.
Trú tại tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra tháng 8 năm 2022, Thông xin vào làm nhân viên phục vụ quán ăn do chị Nguyễn Thị Ái Thanh làm chủ.
Ngày 4 tháng 9, lợi dụng chị Thanh để điện thoại di động trên bàn rồi đi vào bếp.
Thông đã lấy điện thoại của chị Thanh và đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của chị Thanh.
Thực hiện giao dịch chuyển khoản số tiền gần 100 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Sau khi lấy được tiền, Thông đem đi chuộc điện thoại và sử dụng để đánh bạc qua mạng.
Vâng, hiện nay thì trên thị trường vẫn có tình trạng.
Bánh trung thu nhập lậu, trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong bối cảnh Tết Trung thu đã đến cận kề, chính vì vậy.
Việc tăng cường đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Trung thu năm 2022 cần được các cơ quan chức năng chú ý.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng cần tập trung ưu tiên các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh kẹo, nước giải khát, thực phẩm truyền thống sản xuất tại các làng nghề.
Cơ sở nhỏ lẻ, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.
Qua đó kịp thời truy xuất thu hồi các sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm và công khai tên cơ sở, địa chỉ.
Loại sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng theo quy định của pháp luật.
Nếu có dấu hiệu hình sự, đề nghị chuyển cơ quan công an để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo người tiêu dùng chỉ mua sử dụng thực phẩm.
Phụ gia thực phẩm có nhãn mát đầy đủ, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Không sử dụng phụ gia thực phẩm ngoài danh mục, không đúng đối tượng, liều lượng theo quy định.
Ông tiến sĩ giấy, mặt nạ giấy bồi là một phần không thể thiếu.
Tạo nên nét rất riêng và không thể thiếu trong mỗi dịp Tết Trung thu.
Đằng sau những món đồ chơi giản dị đó là cả một câu chuyện về sự tâm huyết của các nghệ nhân.
Trong việc gìn giữ những nét văn hóa truyền thống.
Để những món đồ chơi dân gian có sức sống lâu bền giữa cuộc sống hiện đại.
Mỗi dịp trung thu về, không khó để gặp hình ảnh những người thợ thủ công cần mẫn làm.
Và hướng dẫn cách làm đồ chơi truyền thống.
Năm nay, nghệ nhân ưu tú Nguyễn Văn Quyền, xã Cao Viên, huyện Thanh Ngoai, Hà Nội.
Đã làm hơn 500 chiếc đèn kéo quân phục vụ nhu cầu của thị trường.
Gần trọn đời gắn bó với nghề làm đồ chơi trung thu.
Ông đã có thể yên tâm.
Khi ngày càng nhiều người đã yêu và muốn nghe những câu chuyện.
Xung quanh món đồ chơi xưa cũ mình gìn giữ.
Đồ chơi dân gian nói chung và đồ chơi trung thu.

Mình thấy thì đây là một hoạt động khá là ý nghĩa, bởi vì là các bạn nhỏ thì thường hay là sẽ tiếp xúc với cả màn hình tivi và điện thoại nhiều. Họ tiếp xúc với cả mạng xã hội và các trò chơi thông qua điện thoại thì.
Dù còn lại không nhiều các nghệ nhân làm đồ chơi trung thu truyền thống.
Nhưng với tâm huyết của mình, họ vẫn giữ nghề bằng cả tình yêu và trách nhiệm.
Vì thế mà vào dịp Trung thu, đồ chơi truyền thống không bị lấn át hoàn toàn bởi đồ chơi ngoại nhập.

mình thấy đây là một hoạt động khá là ý nghĩa bởi vì các bạn nhỏ thường hay tiếp xúc với cả mạng xã hội và các trò chơi thông qua điện thoại
Cùng với sự bền bỉ giữ nghề của mỗi nghệ nhân, tại Hà Nội khoảng hơn 10 năm trở lại đây.
Ngày càng có nhiều hoạt động quảng bá đồ chơi tại các bảo tàng, phố cổ dịp trung thu về.
Những món đồ chơi truyền thống, an toàn cho sức khỏe dường như đã tìm lại sức sống giữa cuộc sống hiện đại.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan với bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Viện kiểm sát đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan.
Tham gia giúp sức cho hoạt động của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời xem xét việc nhập vụ án liên quan đến bị can Hằng.
Do công an tỉnh Bình Dương khởi tố để giải quyết triệt để vụ án.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết.
Đã tiếp nhận và đang nghiên cứu kết luận điều tra vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân do bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Theo kết luận điều tra vào khoảng tháng 3 năm 2021.
Thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube.
Bị can Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream.
Phát ngôn về nhiều chủ đề, nhiều nội dung khác nhau.
Về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự của một số nghệ sĩ, ca sĩ, nhà báo.
Bà Nguyễn Phương Hằng khai nhận.
Các thông tin mà bị can đã phát ngôn về ba cá nhân trên.
Trong các buổi phát livestream trực tiếp.
Là do bị can đọc trên các nền tảng mạng xã hội.
Chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Sau 2 năm lẫn trốn lệnh truy nã.
Dương Đại Trí, sinh năm 1989, tự Trí Nhãm.
Lê Ngọc Đăng Khoa còn gọi là Khoa Điên.
Sinh năm 1994, ngụ tại quận 6.
Vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Bắt giữ cùng đồng phạm đó là Trương Tấn Tài.
Là đối tượng truy nã có liên quan.
Trong đó thì Dương Đại Trí được xác định.
Là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam.
Đại náo ở quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát.
Và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã xác định.
Các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Bằng áo cam gây thương tích tại quán ốc.
Trên địa bàn quận Bình Tân.
Đang lẫn trốn tại một căn nhà.
Trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh.
Đột kích bắt giữ ba đối tượng.
Trí, Khoa và Tài.
Tại thời điểm bị bắt, các đối tượng có hành vi.
Chống trả lực lượng công an.
Qua thời gian lẫn trốn.
Các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm.
Thay đổi danh tính.
Kể cả là.
Có cái che giấu.
Người thân, bạn bè.
Nhằm đối phó.
Với sự truy bắt của lực lượng.
Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã có cái đột kích.
Bắt giữ các đối tượng.
Giữa các hung khí, vũ khí.
Các đối tượng đã có cái.
Chuẩn bị nhằm.
Chuẩn bị nhằm chống trả.
Đối với cơ quan chức năng.
Ngoài ra chúng tôi sẽ làm rõ hành vi.
Che giấu tội phạm và những hành vi khác.
Trong quá trình đối tượng.
Đã có cái đến các địa điểm.
Mà các đối tượng khác.
Che giấu để mà xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm.
Gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản.
Cố ý gây thương tích xảy ra tại quán ốc.
Trên địa bàn quận Bình Tân, tp hcm.
Về nguồn gốc số áo cam.
Đối tượng Trí khai nhận.
Đã mua mấy tháng trước.
Thời điểm xảy ra vụ hỗn chiến.
Với mục đích đi đánh nhau để nhận dạng đồng bọn.
Trí cũng khai nhận.
Chính là người đứng ra tập hợp.
Số lượng lớn đối tượng đi giải quyết mâu thuẫn.
Trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Sẽ quyết liệt triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là những đối tượng sử dụng hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Ngăn chặn sự hình thành.
Và phát sinh các băng nhóm.
Gây rối trật tự công cộng.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và của Bộ Công an.
Hôm nay ngày 6 tháng 9.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Và trật tự xã hội đã phối hợp.
Với Công an Cần Thơ.
Tổ chức triển khai mô hình điểm dịch vụ công.
Trực tuyến theo đề án 06.
Qua khảo sát, Bộ Công an.
Công an thành phố Cần Thơ và đảng ủy.
Chính quyền địa phương đã thống nhất.
Triển khai mô hình điểm về sử dụng.
Dịch vụ công tại 3 điểm.
Là chung cư Hưng Phú thuộc phường Hưng Phú.
Quận Cái Răng, nhà văn hóa phường Tân An.
Quận Ninh Kiều và nhà văn hóa phường Trà Nóc.
Quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tại lễ khai trương triển khai mô hình điểm.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Đề án 06 của Chính phủ.
Được triển khai trong bối cảnh thành phố.
Đang quyết tâm thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Triển khai quyết liệt chương trình chuyển đổi số.
Phát triển kinh tế số.
Và đề án xây dựng đô thị thông minh.
Định hướng phát triển thành phố Cần Thơ.
Trở thành thành phố sinh thái, văn minh, hiện đại.
Mang đậm bản sắc văn hóa sông nước.
Là trái tim của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển thành trung tâm kinh doanh nông nghiệp.
Trung tâm sản xuất.
Và dịch vụ giá trị cao.
Mục tiêu trở thành thành phố đáng sống.
Ở Việt Nam vào năm 2000.
Theo kế hoạch lộ trình thực hiện.
Đề án 06 của Chính phủ.
Trong năm 2022 sẽ hoàn thành.
Và đưa vào vận hành hiệu quả.
Đối với nhóm 25 dịch vụ công thiết yếu.
Nhằm thay thế những thủ tục hành chính thủ công.
Làm ảnh hưởng nhiều đến thời gian.
Của người dân và doanh nghiệp.
Trước đó, Công an thành phố Cần Thơ đã tăng cường.
Tuyên truyền bằng nhiều hình thức phù hợp.
Như gửi qua group Zalo dân cư.
Thông qua các cuộc họp chi bộ.
Tổ dân phố, đoàn, hội.
Về lợi ích của đề án 06.
Những tiện ích mang lại cho người dân.
Tổ chức trong công tác triển khai dịch vụ công.
Ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Định danh điện tử.
Sau lễ khai trương, cán bộ chiến sĩ cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã trực tiếp hướng dẫn người dân.
Cách thức đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Mức 2, tài khoản dịch vụ công.
Sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Thông qua máy tính, điện thoại thông minh.
Có kết nối internet.
Tỷ lệ đọc thẻ thu phí không dừng.
Thất bại tại các trạm thu phí.
Trên địa bàn tp hcm tăng lên nhanh.
Và đây là nội dung vừa được Sở.
Giao thông Vận tải tp hcm.
Báo cáo với Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Và Bộ Giao thông Vận tải.
Sau một tháng triển khai thu phí không dừng.
Trên địa bàn.
Thống kê tại trạm thu phí cầu Phú Mỹ.
Tỷ lệ đọc thất bại của thẻ VDTC.
Hiện khoảng 10,2.
VETC khoảng 2,8.
Trước đây, tỷ lệ đọc thẻ thất bại.
Tại trạm chỉ khoảng 0,5.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã đề nghị.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra, xử lý.
Các trường hợp thẻ lỗi, thẻ dán không đạt chất lượng.
Kích hoạt sai thông tin nhằm phục vụ tốt hơn.
Cho hành khách sử dụng dịch vụ etc tại trạm.
Hạn chế đến mức tối thiểu việc xe dừng lại.
Chờ nhân viên tại trạm kiểm tra giải quyết thủ công.
Theo số liệu do các đơn vị dịch vụ.
Thu phí không dừng cung cấp, tính đến ngày.
Mươi tháng 8, số lượng xe ô tô đã.
Dán thẻ ETC trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Là hơn 552.000.
Chiếm 77,3% tổng số xe ô tô.
Trên địa bàn. Trong số đó.
Số xe dán thẻ của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thu phí không dừng VETC là

Giao thông số Việt Nam VDTC.
Là 190.323 xe.
Tính từ ngày 1 tháng 8 đến ngày
Tháng 8, tổng số lượng ô tô lưu thông.
Qua ba trạm thu phí An Sương An Lạc.
Xa lộ Hà Nội, cầu Phú Mỹ là hơn 3,3.

Số lượng xe sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Là trên 2,76 triệu lượt.
Chiếm hơn 81,7%.
Số lượng xe thu phí một dừng MTC.
Là 617.435 lượt.
Chiếm gần 18,3.
Tỷ lệ thu phí ETC sau một tháng.
Triển khai tăng cao so với thời điểm trước đó.
Cụ thể trạm An Sương An Lạc.
Đạt 75,87%, tăng 21.
Trạm xa lộ Hà Nội đạt 87.
Trạm cầu Phú Mỹ đạt 84.
Từ khi du lịch mở cửa trở lại.
Dòng khách MICE tới thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Tuy nhiên thì theo đánh giá loại hình này.
Chưa được khai thác hết lợi thế và tiềm năng.
Mà thành phố hiện có.
Ngành du lịch thành phố đang tiếp tục nỗ lực.
Để thu hút khách du lịch MICE.
Đặc biệt là thời điểm từ nay tới cuối năm.
Vốn được cho là mùa cao điểm của dòng khách này.
8 tháng đầu năm nay.
Doanh nghiệp này có tỷ lệ tăng trưởng.
Dòng khách MICE cao vượt trội.
Kể cả so với trước khi có dịch.
Cụ thể, lượng khách du lịch MICE của công ty.
Đạt 150% so với cùng kỳ 2 năm trước.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo công ty.
Đối tượng khách nội địa vẫn chiếm đa số.
Chúng tôi luôn luôn cập nhật.
Và đưa ra những cái dự đoán trong ngắn hạn.
Và từ đó thì.
Đã đầu tư vào.
Việc mà nâng cấp các cái sản phẩm.
Bằng cái chất lượng dịch vụ.
Bên cạnh là.
Chúng tôi cũng luôn luôn.
Cập nhật với lại các cái đối tác.
Cung cấp dịch vụ.
Để mà sẵn sàng.
Đưa ra những cái chương trình.
Đưa ra những cái sản phẩm.
Mặt đường tour.
Và cập nhật.
Về cái giá sản phẩm.
Cho sát với thị trường.
Nhằm kích thích lại cái nhu cầu của thị trường.
Theo đánh giá của lãnh đạo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Doanh nghiệp có tăng trưởng dòng khách mice cao hơn trước dịch.
Là con số rất ít.
Lượng khách quốc tế.
Trong đó có khách MICE tới Việt Nam.
Cũng như tới thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn khá khiêm tốn.
Nhưng cũng cho thấy những tín hiệu khả quan.
Đến tháng 9 mới bắt đầu vào mùa cao điểm.
Của khách du lịch inbound.
Thì hiện nay theo báo cáo của các cái doanh nghiệp lữ hành.
Cũng như các cơ sở lưu trú.
Thì các cái đoàn may đặt cho các cái dịch vụ.
Từ đây đến cuối năm hiện nay là rất là cao.
Và công suất phòng hiện nay của các cơ sở lưu trú.
Thì tăng cho tới trước tháng 8.
Thì có thể là 70 đến 75%.
Nhưng mà cho đến thời điểm này dự báo.
Thì phải từ 85 đến 90.
Trong đó cái lượng khách MICE chiếm ưu thế.
Là khoảng 60 đến 70.
So với cái lượng khách quốc tế.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều chương trình.
Nhằm khai thác hiệu quả hơn dòng khách mice.
Dù vậy, để thực sự tạo ra nhiều bứt phá hơn.
Từ thị trường MICE.
Vẫn còn nhiều việc phải làm.
Thực sự là cái dòng khách MICE.
Là một trong những dòng khách.
Cũng gọi là cũng là khá cao cấp.
Vì vậy họ cũng đòi hỏi rất là nhiều.
Về thứ nhất, không chỉ là cơ sở vật chất.
Không chỉ là cái vị trí của cái khách sạn như thế nào.
Rồi các cái trung tâm tổ chức.
Các cái sự kiện.
Thì đòi hỏi các khách sạn cũng phải chăm chút.
Thứ nhất là về cái cơ sở vật chất của mình.
Về các dịch vụ đi kèm.
Không chỉ là họ đến để họ lưu trú.
Mà bao gồm các cái dịch vụ về ăn uống.
Và các cái nhiệm vụ thư giãn.
Trong suốt cái thời gian hội diễn ra.
Và đặc biệt và về cái con người.
Sau cái thời gian.
Mà ảnh hưởng dịch bệnh thì chắc chắn.
Ngũ nhân sự chúng ta cũng có sự thay đổi.
Vì vậy cho nên là cái.
Phải tiếp tục cái việc mà đào tạo.
Tái đào tạo về chuyên môn nghiệp vụ.
Cũng như là ngoại ngữ để chúng ta.
Đáp ứng các yêu cầu của các thị trường khách quốc tế khác nhau.
Các đoàn khách MICE sẽ có.
Từng nhóm khách và sẽ được hỗ trợ.
Tổ công tác Mai hỗ trợ về.
Cái vấn đề về thủ tục.
Xuất nhập cảnh. Bên cạnh đó.
Thì sở du lịch cũng có.
Ký hợp tác với lại bên.
Dịch vụ mặt đất của sân bay VIAP.
Và Hiệp hội EuroCham.
Để làm các cái thủ tục.
Xuất nhập cảnh nhanh cho khách.
Các cái cơ sở lưu trú.
Doanh nghiệp lữ hành họ cũng có.
Cùng đồng hành với sở trong cái.
Cái cuộc quảng bá xúc tiến.
Về các cái chương trình cũng như chính sách.
Để loan tỏa trong nước.
Cũng như đến trong cái.
Trong ngoài nước.
Qua các cái tham gia.
Các cái chương trình hội nghị, hội chợ.
Chọn du lịch MICE là trọng tâm.
Của chiến lược mở cửa phục hồi du lịch.
Cùng với các giải pháp nêu trên.
Ngành du lịch thành phố cũng đang tích cực xây dựng.
Bổ sung các chuỗi sản phẩm mang tính đặc trưng nổi trội.
Nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Và đa dạng của khách hàng.